Tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ công bố quyết định và trao giấy chứng nhận.
Cho các sản phẩm đạt chuẩn và ký kết hợp tác tiêu thụ sản phẩm ra thị trường.
Nhiều sản phẩm nông nghiệp của tỉnh đạt chất lượng và đủ tiêu chuẩn xuất khẩu trong thời gian tới.
Tỉnh Quảng Ngãi trao 11 giấy chứng nhận cho 11 sản phẩm đạt chuẩn chất lượng.
Thuộc chương trình quốc gia mỗi xã một sản phẩm.
Trong đó các sản phẩm nông nghiệp thuộc lĩnh vực thực phẩm các làng nghề.
Sản phẩm nông nghiệp mới ở các vùng chuyên canh đồng bằng và vùng biển đảo.
Các sản phẩm nông nghiệp đạt chuẩn về chất lượng, xây dựng thương hiệu.
Và chuỗi giá trị cung ứng cho thị trường siêu thị, cửa hàng phân phối và xuất khẩu.
Một sản phẩm nông nghiệp chủ lực được ký kết hợp tác và kết nối giao thương.
Mở rộng thị trường xuất khẩu trong thời gian tới.